Tại Hà Nội và các tỉnh phía Bắc, Bộ lịch Công an Nhân dân năm 2019 gồm 10 ấn phẩm, tập trung phản ánh toàn diện, sinh động hình ảnh đẹp của người chiến sĩ Công an Nhân dân.
Các hoạt động chiến đấu, xây dựng trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt, phản ánh đậm nét công tác bảo đảm an ninh trật tự và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên khắp mọi miền đất nước.
Năm nay, công tác xuất bản lịch Công an Nhân dân được đổi mới và phát triển.
Các mẫu lịch có nội dung và hình thức phong phú, đẹp mắt, là ấn phẩm văn hóa đặc sắc mang đặc trưng riêng của lực lượng công an.
Trong khi đó, Nhà xuất bản Công an Nhân dân khu vực phía Nam chịu trách nhiệm in 8 đầu lịch.
Lịch block siêu cực đại được in với số lượng 24.000 cuốn, bộ lịch 52 tuần được phát hành 7.000 cuốn.
Bên cạnh 8 đầu lịch thường niên, trong năm 2019, Nhà xuất bản Công an Nhân dân khu vực phía Nam còn phát hành thêm 2.000 cuốn lịch Cục Truyền thông Công an Nhân dân để phục vụ nhu cầu của nhân dân.
Sáng nay tại thành phố Đà Nẵng, Hội thảo Khoa học Quốc tế Biển Đông lần thứ 10 với chủ đề Hợp tác vì an ninh và phát triển khu vực đã chính thức khai mạc.
Thu hút hơn 250 đại biểu là quan chức cấp cao, nhà.
Doanh, chuyên gia, học giả, các nhà ngoại giao trong và ngoài nước tham gia thảo luận.
Hội thảo do Học viện Ngoại giao Việt Nam, Quỹ hỗ trợ nghiên cứu Biển Đông và Hội Luật gia Việt Nam chủ trì nhằm phân tích đánh giá sâu những diễn biến mới.
Nhận diện các động lực đằng sau những căng thẳng hay hòa dịu, đồng thời góp phần tìm kiếm các giải pháp giúp quản lý và giải quyết xung đột hiệu quả trên Biển Đông.
Hội thảo lần này đánh dấu mốc 10 năm sáng kiến được khởi động.
Theo đó, các cuộc thảo luận sẽ tập trung điểm lại những chuyển biến ở Biển Đông trong suốt một thập kỷ qua trên nhiều khía cạnh khác nhau.
Từ an ninh, quốc phòng cho đến chính trị, ngoại giao, công nghệ và luật pháp quốc tế.
Vào chiều nay tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao Việt Nam tổ chức họp báo thường kỳ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông báo các hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới.
Và trả lời một số câu hỏi về các vấn đề mà dư luận quan tâm.
tại buổi họp báo trả lời câu hỏi
Câu hỏi của phóng viên về việc Trung Quốc gần đây tuyên bố đã khai trương một số trạm khí tượng.
Ở ba đảo nhân tạo xây dựng trái phép ở Trường Sa của Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng nêu rõ.
Một lần nữa tôi xin nêu rõ, Việt Nam có đầy đủ cơ sở pháp lý và bằng chứng lịch sử.
Khẳng định chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa phù hợp với luật pháp quốc tế.
Việc Trung Quốc đưa vào sử dụng các trạm quan trắc trên các cấu trúc xây dựng.
Cải tạo trái phép ở quần đảo Trường Sa đã xâm phạm nghiêm trọng chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo này.
Việt Nam kiên quyết phản đối và yêu cầu phía Trung Quốc chấm dứt ngay hoạt động nói trên.
Tuân thủ nghiêm thỏa thuận những nguyên tắc cơ bản, chỉ đạo giải quyết vấn đề trên biển Việt Nam Trung Quốc.
Và tuyên bố ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC không làm phức tạp tình hình.
Ảnh hưởng tới hòa bình, an ninh, ổn định ở Biển Đông và khu vực cũng như những nỗ lực của các nước.
Trong việc đàm phán Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông.
Trả lời câu hỏi liên quan đến thông tin Mỹ sẽ áp đặt lệnh trừng phạt mới với Cuba, bất chấp.
Sự phản đối từ phía Liên Hợp Quốc, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Việt Nam hoan nghênh việc Đại hội đồng Liên Hợp Quốc vừa qua đã thông qua nghị quyết kêu gọi dỡ bỏ lệnh cấm vận đối với Cuba.
Việt Nam cho rằng việc tiếp tục duy trì lệnh cấm vận đối với Cuba là không phù hợp.
Cần sớm được dỡ bỏ hoàn toàn, đáp ứng nguyện vọng và lợi ích chính đáng của nhân dân Cuba.
Góp phần quan trọng vào việc phát triển cũng như việc duy trì hòa bình, ổn định ở khu vực châu Mỹ.